Tại Bảo tàng Quân khu 9, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Có mặt từ rất sớm, các cơ quan quân khu 9, các sư đoàn, lữ đoàn, trường quân sự quân khu 9, trường cao đẳng nghề số 9, tổng công ty 629.
Các cán bộ lão thành cách mạng, tiền khởi nghĩa, các cựu chiến binh và các cơ quan cá nhân trên địa bàn như Cần Thơ, Tiền Giang, Sóc Trăng.
Đã đến bảo tàng Quân khu 9 để tham dự lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh.